Trong khuôn khổ hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch APPF 26 Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Hội đồng dân biểu khu vực Indonesia Osman Sabta và đoàn đại biểu Quốc hội Indonesia.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng trước sự phát triển của quan hệ hai nước trong những năm gần đây.
Đặc biệt là việc hai nước đã chính thức thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao việc hai bên đang hợp tác tốt trong lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Thúc đẩy sớm việc ký kết thỏa thuận phối hợp tuần tra, lập đường dây nóng giữa hải quân hai nước.
Lập cơ chế đối thoại chính sách cấp Thứ trưởng Quốc phòng.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, Việt Nam sẵn sàng chia sẻ thông tin, phối hợp chặt chẽ với Indonesia và các nước trong vấn đề chống khủng bố.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ khủng bố trong khu vực, góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Việt Nam và Indonesia nỗ lực thúc đẩy tiến trình đàm phán phân định vùng đặc quyền kinh tế.
Ở vùng biển mà hai bên đã phân định ranh giới thềm lục địa từ năm 2003.
Mong muốn Indonesia không phá hủy các tàu cá của Việt Nam bị bắt hoặc đang tạm giữ mà giải quyết trên tinh thần nhân đạo.
Phù hợp với quan hệ đối tác chiến lược và cùng là thành viên trong cộng đồng ASEAN.
Nhất trí với các quan điểm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về các vấn đề này.
Chủ tịch Hội đồng Dân biểu khu vực Indonesia nhấn mạnh, Hội đồng Dân biểu khu vực cũng chính là cơ quan soạn thảo.
Ra những điều luật này, cho rằng hai bên sẽ có những yêu cầu, mục tiêu cụ thể để thúc đẩy vấn đề này trong thời gian tới.
Chủ tịch Hội đồng Dân biểu khu vực Indonesia cũng nhất trí cho rằng thời gian tới cần tăng cường hơn nữa.
Ngoại giao nghị viện, giao lưu nhân dân giữa hai nước.